Bên cạnh những con đường mòn tự nhiên được trả lại, thì những con đường bê tông dẫn thẳng xuống biển cũng đang được triển khai thí điểm ở nhiều nơi với chiều dài gần 500 m, rộng 3 m, có nơi có chủ trương mở rộng đến 5 mét.
Những con đường này được xây dựng bằng kết cấu tấm đan bê tông cốt thép đúc sẵn, phủ tấm nhựa giả gỗ hoàn thiện. Đồng thời sẽ triển khai xây dựng các bãi đổ xe và khu vui chơi.
các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Thay đổi thói quen, tái sử dụng hoặc tái chế sản phẩm làm từ nhựa, tăng cường sử dụng các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Và đặc biệt là không vứt rác thải nhựa bừa bãi ra môi trường sống là một trong những việc làm cần nhất hiện nay.
Một hành động nhỏ của mỗi người dân sẽ góp phần tạo nên hiệu quả lớn để bảo vệ môi trường sống của thế hệ hôm nay và mai sau.
Vào 8 giờ tối qua tại quảng trường 2 tháng 4 thành phố Nha Trang.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã long trọng khai mạc Năm Du lịch Quốc gia 2019 và Festival Biển Nha Trang Khánh Hòa 2019 với chủ đề Nha Trang sắc màu của biển.
Trên sân khấu chính mang hình dáng của một con tàu lướt sóng ra khơi.
Chương trình nghệ thuật lễ khai mạc Festival Biển Nha Trang 2019 được dàn dựng công phu, hoành tráng.
Với hai phần chính là Khánh Hòa, tinh hoa hội tụ và Nha Trang, sắc màu của biển.
Chương trình đã mang đến một không khí sôi động, lung linh sắc màu với nhiều tiết mục nghệ thuật giới thiệu những nét đẹp về lịch sử, văn hóa, con người và cảnh quan của vùng đất Khánh Hòa.
Chương trình đã thu hút hàng chục nghìn người dân và du khách đến theo dõi.
Nhiệm vụ đảm bảo tuyệt đối an toàn về an ninh trật tự, an toàn giao thông được ban tổ chức đặc biệt chú trọng.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ đã được công an Khánh Hòa.
Huy động.
Tại quảng trường mùng 2 tháng 4, nơi diễn ra lễ khai mạc, lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Tập trung chủ yếu vào công tác phòng ngừa, phòng chống các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật, đảm bảo ở mức cao nhất sự an toàn cho du khách và người dân.
Tại các tuyến đường chính dẫn vào khu vực diễn ra lễ khai mạc, lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động lập chốt để phân luồng.
Điều hòa giao thông, đảm bảo điều kiện thuận lợi an toàn cho khu vực diễn ra khai mạc cũng như việc đi lại của người dân.
Với sự chuẩn bị chu đáo công phu, đêm khai mạc Festival Biển Nha Trang 2019 đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong mắt người dân và du khách.
Thành phố Nha Trang tổ chức thế là rất là tuyệt vời. Biển đảo Khánh Hòa sở hữu một địa hình khuôn mẫu tự nhiên độc đáo, muôn vàn hệ sinh thái địa hình quý hiếm của vùng biển nhiệt đới. Về từ sân khấu, về âm thanh, về ánh sáng, rồi tất cả về quảng cáo rất là tốt đẹp. Kể cả là các đoạn đường để chắn xe.
thành phố nha trang tổ chức rất tuyệt vời từ sân khấu âm thanh ánh sáng quảng cáo kể cả các đoạn đường để chắn xe
Với gần 60 hoạt động lễ hội, văn hóa, nghệ thuật đặc sắc, Festival Biển 2019 chính là dịp để du khách thập phương có thể đến và cảm nhận các giá trị văn hóa.
Những nét đẹp nhiều màu sắc của mảnh đất xứ Trầm.
Biển Yến, Nha Trang, Khánh Hòa.
Quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại chùa Tam Trúc, tỉnh Hà Nam sẽ chính thức diễn ra Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc năm 2019. Giáo hội Phật giáo Việt Nam là nước chủ nhà đăng cai tổ chức Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc lần thứ 16, Phật lịch 2563, dương lịch năm 2019. Và việc Giáo hội Phật giáo Việt Nam đăng cai tổ chức Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc năm nay đã tiếp tục khẳng định những đóng góp tích cực, chủ động và có trách nhiệm của Việt Nam đối với cộng đồng quốc tế, được Liên Hợp Quốc ghi nhận và đánh giá cao, đồng thời khẳng định vai trò và vị thế của Giáo hội Phật giáo Việt Nam trong hội nhập quốc tế, góp phần tôn vinh giá trị truyền thống Phật giáo Việt Nam luôn.
Cách tiếp cận của Phật giáo về sự lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm cùng chia sẻ vì xã hội bền vững là chủ đề được lựa chọn tại Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019.
Việc lựa chọn chủ đề này đã cho thấy.
Tầm vóc và ý thức trách nhiệm cao cả của Phật giáo trước tình hình biến động của thế giới trên nhiều phương diện đời sống.
Qua đó cho thấy thái độ tích cực cũng như niềm tin về khả năng góp phần hóa giải những vấn nạn thời đại của Phật giáo ngày càng được khẳng định.
Chúng ta tiếp tục khẳng định là với bạn bè là chúng ta có đủ cái tầm vóc trong cái thời kỳ hội nhập quốc tế này để mà chúng ta tham gia vào những cái công việc.
Có cái tính toàn cầu và thông qua cái việc đó thì Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng tiếp tục mong muốn là để bạn bè quốc tế hiểu hơn về cái đời sống tự do tôn giáo ở Việt Nam.
Với mong muốn tăng cường sự hợp tác giữa các cộng đồng và tổ chức Phật giáo thế giới nhằm tìm kiếm và ứng dụng các giải pháp Phật giáo đối với các mục tiêu mà Liên Hợp Quốc theo đuổi tại Đại lễ Vesak năm nay.
Hơn 500 tham luận sẽ phần nào.
Giải mã những khía cạnh về sự lãnh đạo bằng chính niệm vì hòa bình bền vững. Đặc biệt, các vấn đề Phật giáo trong đời sống như cách tiếp cận của Phật giáo về gia đình hòa hợp, chăm sóc sức khỏe, xã hội bền vững, cách tiếp cận của Phật giáo về giáo dục đạo đức toàn cầu, cách mạng công nghiệp 4.0 và cách tiếp cận của Phật giáo về tiêu thụ có trách nhiệm và phát triển bền vững.
Phật giáo có thể là cái giải pháp.
Đưa ra những giải pháp để mà xử lý các cái vấn đề toàn cầu và không chỉ ở trong một quốc gia mà trên toàn thế giới.
Lịch sử 2.000 năm Phật giáo Việt Nam đã minh chứng về một nền Phật giáo nhập thể.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam kế thừa và phát huy những giá trị tinh hoa của Phật giáo Việt Nam trong lịch sử, luôn luôn đồng hành cùng dân tộc.
Trong quá trình hội nhập quốc tế của Việt Nam, những đóng góp tích cực, chủ động và có trách nhiệm của Việt Nam với cộng đồng quốc tế đã được Liên Hợp Quốc.
Ghi nhận và đánh giá cao.
Việc Giáo hội Phật giáo Việt Nam đăng cai tổ chức Đại lễ Vê Sắc Liên Hợp Quốc năm nay càng khẳng định điều đó.
Đồng thời cũng khẳng định vai trò và vị thế của Giáo hội Phật giáo Việt Nam trong hội nhập quốc tế.
Quan trọng nhất của Phật đản Liên Hợp Quốc đó, đó là hãy mở rộng tâm từ bi, hướng về thế giới này như là một ngôi nhà chung.
Chia sẻ các trách nhiệm toàn cầu, thay vì chúng ta chỉ quan tâm đến quốc gia, cộng đồng, gia đình và cá nhân.
Và để hướng đến xã hội bền vững, hòa bình thế giới.
Đây là một cái cơ hội rất là lớn để cho không chỉ Phật giáo Việt Nam mà cái nơi đây gọi là một cái nơi Già Lam của Tam Chúc.
Thì hy vọng rằng mời tất cả quý Phật tử Nhật Bản cũng như tất cả Phật tử khắp nơi hãy về ở đây để mà cùng một lần chiêm ngưỡng tham bái.
Sẽ cảm nhận được những cái điều hết sức và sâu sắc.
Thì qua đó, qua thông điệp này.
Tôi cũng chia sẻ và kêu gọi tất cả quý vị hãy giữ cái hòa bình và cái từ bi và trí tuệ của đạo Phật.
Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019 sẽ khai mạc vào 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay.
Cùng với sự tham gia của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc lần thứ 16 tại Việt Nam sẽ chào đón nhiều nguyên thủ các quốc gia đến từ quê hương của Đức Phật.
Các quốc gia Phật giáo và cùng nhau chia sẻ.
Những giải pháp để thực hiện thành công mục tiêu thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Vì một thế giới hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng.
Mở đầu tiểu mục có thể bạn quan tâm ngày hôm nay là một tin vui cho những người đang có bệnh lý về chấn thương chỉnh hình.
Đó là từ ngày 23 tháng 5 đến ngày 14 tháng 6, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức sẽ phối hợp với đoàn chuyên gia Hoa Kỳ.
Các bệnh lý chấn thương chỉnh hình, xương khớp với các chuyên gia thuộc các chuyên ngành phẫu thuật chi trên, phẫu thuật chi dưới, y học thể thao, chỉnh hình.
Đây là hoạt động thường niên của khoa phẫu thuật chi trên và y học thể thao Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Phối hợp với Hội Phẫu thuật Chỉnh hình Cổ bàn chân Hoa Kỳ, Hội Phẫu thuật Chấn thương Chỉnh hình California Hoa Kỳ và nhiều quốc gia khác.
Để khám và điều trị các bệnh lý về xương khớp, đặc biệt là chỉnh hình, di chứng, dị tật phức tạp.
Thời gian khám và tư vấn.
Thứ năm, thứ sáu, ngày 23 và 24 tháng 5 năm 2019.
Thứ tư đến thứ sáu, ngày 29 đến 31 tháng 5.
Thứ năm, thứ sáu, ngày mùng 6, mùng 7 tháng 6 năm.
Thứ năm, thứ sáu, ngày 13, 14 tháng 6 năm 2019.
Địa điểm khám sơ bộ và sàng lọc phòng 100.
33 nhà C2 Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức. Khám chuyên gia, phòng 301, tầng 3 nhà B3, khoa phẫu thuật chi trên và y học thể thao Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức. Mọi thông tin xin vui lòng liên hệ bác sĩ.
Phan Bá Hải, khoa phẫu thuật chi trên và y học.
Thể thao, số điện thoại 0989 851 919. Bác sĩ Nguyễn Hoàng Quân.
Khoa phẫu thuật chi trên và y học thể thao. Số điện thoại 0978 194 434. Chị Vi Anh thân mến, hôm nay là ngày đặc biệt với tôi rồi. Nhưng mà tôi có một câu hỏi dành cho chị đó là không biết là chị có biết hôm nay là ngày gì không ạ? Vâng, hôm nay là ngày Chủ nhật thứ hai của tháng.

Bậc sinh thành của mình và ngày hôm nay chính.

Và không biết là chị Vy Anh ngày hôm nay thì có dành cho mẹ mình điều gì đặc biệt?
khoa phẫu thuật chi trên và y học thể thao

Đây thì tôi cũng xin đưa ra một số những cái.

khám chuyên gia phòng một trăm ba mươi ba nhà c hai bệnh viện hữu nghị việt đức
khoa phẫu thuật chi trên và y học thể thao
Dòng TV QLED 8K, QLED 4K, UHD, Smart TV đời mới nhất.
Khách hàng sẽ được tặng kèm các gói quà tặng.
Được thiết kế đặc biệt cho nhu cầu chăm sóc sức khỏe của người cao tuổi.
Bộ gối than hoạt tính, gói kiểm tra sức khỏe.
Với tổng giá trị lên đến gần 1,8 tỷ đồng.
Vâng, như đã nói ở phần trên ạ.
Thì ngày hôm nay cũng là ngày chính thức diễn ra.
Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc.
Tại chùa Tam Trúc, tỉnh Hà Nam.
Và chủ đề Việt sắc năm nay thì.
Đó chính là cách tiếp cận của Phật giáo.
Về sự lãnh đạo toàn cầu.
Và trách nhiệm cùng chia sẻ.
Vì xã hội bền vững.
Và sẽ được thể hiện xuyên suốt trong nội dung.
Của chương trình khai mạc, chương trình bế mạc.
Các phiên hội thảo hay triển lãm.
Nhằm có thể phát huy những cái giá trị cốt lõi.
Tinh hoa của đạo Phật.
Vào trong cuộc sống thường ngày của chúng ta.
Vâng, chúng tôi cũng cung cấp thêm một thông tin.
Đến quý vị khán giả.
Đó là đây là lần thứ ba.
Mà đại lễ đã được tổ chức tại Việt Nam chúng ta.
Theo ước tính thì có khoảng 2 vạn Phật tử.
Cùng các đại biểu trong và ngoài nước.
Sẽ đến tham gia lễ.
Vâng, với số lượng du khách đến tham dự lễ.
Phật đản của chúng ta như này.
thì tôi nghĩ rất là lớn đúng không ạ
Tuy nhiên thì không hiểu rằng là cái công tác về đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông cũng như là phân luồng giao thông.
thì đã được tiến hành như thế nào rồi chị điêu anh
Vâng, công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội thì đã được lực lượng công an.
Chủ động đặt ra với những yêu cầu cao nhất.
Quyết tâm không để xảy ra các tình huống.
Phát sinh đột xuất bất ngờ.
Trong suốt thời gian trước, trong và sau đại lễ.
Tại trục đường chính quốc lộ dẫn vào chùa Tam Trúc.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức ra quân.
Và bố trí tại điểm chốt.
Nhằm hướng dẫn phương tiện cũng như tổ chức phân luồng từ xa.
Khi có xe đại biểu ban tổ chức.
Cùng với đó.
Tổ chức khảo sát các tuyến đường dẫn khác.
Hướng về chùa Tam Trúc như từ Hoài Đức, Hà Nội.
Chi Nê, Hòa Bình.
Hoặc tuyến đường tránh thành phố Phủ Lý.
Trên cơ sở đó xây dựng các phương án.
Khi xảy ra ủn tắc.
Kiểm soát tuần tra trên các tuyến.
Bên cạnh việc không để xảy ra tình huống đột xuất.
Bất ngờ, đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ đại lễ.
Lực lượng công an sẽ kiên quyết xử lý các trường hợp.
Nếu cố tình vi phạm.
Đồng thời lưu ý Phật tử và nhân dân.
Khi đến tham gia các hoạt động tại chùa Tam Trúc.
Cần tuân theo các hướng dẫn của các lực lượng chức năng.
Nhất là tại các khu vực ưu tiên.
Cho nguyên thủ quốc gia và đại biểu quốc tế.
Đại lễ Phật đản năm 2000.
Cũng chính là cơ hội.
Để quảng bá một Việt Nam hiếu khách.
Thân thiện, hòa bình và cởi mở.
Tới các đại biểu quốc tế.
Dâng hương lễ chùa dịp này là một cách.
Để mỗi Phật tử thể hiện lòng thành kính.
Với Đức Phật.
Nhưng chúng ta cũng cần biết cách dâng hương.
Lễ Phật như thế nào cho đúng.
Để mỗi Phật tử Việt Nam trở thành cầu nối.
Giúp quảng bá hình ảnh đất nước tới bạn bè quốc tế.
Vâng, tôi nghĩ rằng từ lâu.
Việc đó chính là đặt chúng ta gọi là.
Đặt tiền giọt dầu.
Thì tôi nghĩ rằng đã tồn tại rất là lâu.
Trong cái văn hóa của người Việt.
Tôi thấy rằng là rất là nhiều người.
Khi mà đi chùa hoặc là đi các đền.
Thì chúng ta hay thường đổi rất là nhiều tiền lẻ.
Để đặt lên tay của Đức Phật này.
Rồi các ban lễ này.
Rồi có nhiều người.
Còn đặt cả dưới chân của Đức Phật nữa.
Và tôi nghĩ rằng là những cái hình ảnh đấy.
Thì vô cùng phản cảm, không biết chị Vi Oanh nghĩ sao ạ?
Vâng, về vấn đề này thì tôi cũng đã.
Có đọc một số những cái bài viết.
Của các vị thượng tọa trụ trì các chùa.
Ở nước ta thì đúng là việc giọt dầu.
Phát tâm công đức là một cái nét đẹp.
Thanh cao của người Việt ta.
Tuy nhiên, nhiều hành động phản cảm như là.
Xoa tiền vào chân, vào tay.
Các pho tượng hay là ném đặt.
Tiền lễ trên các ban lễ.
Thì đang gây ra nhiều hành động phản cảm.
Nơi chùa chiền.
Thượng tọa Thích Thanh Nhã, trụ trì chùa Trấn Quốc.
Cho rằng là lịch sử văn hóa chùa.
Có các sư trụ trì từ tiền công đức.
Các trụ trì sẽ tu bổ chùa.
Nhưng tiền phải cho vào hòm công đức.
Cho trang nghiêm.
Công đức là.
Đa thiểu tùy duyên, tùy mình.
Thế nhưng cũng phải cung kính.
Vâng, thì rõ ràng rằng là tôi nghĩ rằng.
Việc công đức cũng chính là cái tâm của mình.
Để thể hiện được cái cõi.
Gọi là cái sự.
Thành tâm đối với cõi Phật.
Tuy nhiên thì làm thế nào để chúng ta.
Có thể thể hiện một cách trang nghiêm và trân trọng.
Thì đó cũng là một cái điều mà chúng ta cần phải học hỏi.
Và bên cạnh đó thì ngoài ra chúng ta còn.
Còn rất nhiều những cái phong tục khác.
Chúng ta phải sắm lễ này rồi diện trang phục.
Đi chùa như nào.
Cho một cách hợp lý để khi mà đến cái chỗ trang nghiêm như vậy?
Vâng ạ, một số lưu ý.
Của chúng tôi dành cho quý vị như sau.
Khi đi lễ chùa thì chúng ta nên chọn trang phục.
Nhã nhặn, sạch sẽ, kín đáo, lịch sự.
Không mặc váy ngắn, quần cộc, áo xuyên thấu.
Ngoài ra thì chúng ta cũng nên mặc trang phục gọn gàng.
Tiện lợi, tránh rườm rà gây vướng víu.
Đối với Phật tử thì phải mặc áo lễ.
Khi đến điện thờ Phật trong chùa.
Ngoài ra thì nhiều đền chùa.
Có quy định phải tháo bỏ giày dép.
Trước khi vào sắp lễ.
Nên bạn hãy chọn những đôi giày đơn giản.
Dễ tháo, dễ đi.
Chùa là nơi cần trang nghiêm.
Vào chùa không nhất thiết phải mang theo lễ vật.
Nếu muốn dâng cúng Phật.
Mọi người có thể chuẩn bị.
Nhưng không cần quá cầu kỳ.
Không nên sắm sửa vàng mã, tiền âm để dâng cúng Phật.
Mỗi chùa có một quy định.
Đi vào chùa khác nhau.
Và các Phật tử đi lễ cần tuân theo quy định của từng chùa.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
phụ gia thực phẩm với khả năng kết hợp của mình
đã làm thay đổi hoàn toàn ngành thực phẩm công nghiệp
Thưa quý vị và các bạn, ngày nay việc sử dụng phụ gia thực phẩm diễn ra phổ biến và dễ dàng. Tuy nhiên không phải loại phụ gia nào thì cũng sử dụng an toàn, cũng như là cần tuân thủ đúng liều lượng sử dụng trong các sản phẩm. Vâng, đúng là như vậy và thực tế thì vẫn còn không ít các gian thương đã lén lút sử dụng phụ gia cấm để vào trong thực phẩm để có thể hô biến những loại thực phẩm kém chất lượng trở thành tiêu thụ được tốt hơn trên thị trường. Và ngay sau đây một số quả mỗi ngày của chúng tôi sẽ bàn luận về vấn đề này. Mời quý vị cùng theo dõi. Phụ gia thực phẩm với khả năng kết hợp của mình đã làm thay đổi hoàn toàn ngành thực phẩm công.
Tuy nhiên, không phải loại phụ gia nào cũng được phép sử dụng trong thực phẩm bởi khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người sử dụng.
Tại mỗi quốc gia.
Dựa theo danh mục được Ủy ban Tiêu chuẩn Thực phẩm Quốc tế Codex.
Sẽ ban hành danh sách những phụ gia không được phép sử dụng trong thực phẩm.
Tại Việt Nam.
Một số phụ gia bị cấm quen thuộc.
Phải kể đến Hàn.
The để tạo dai, giòn, rhodamine B để nhuộm màu thực phẩm. Thứ nhất ấy là không có lợi cho sức khỏe thì không được sử dụng.
Cái thứ hai, người ta cũng lại phân loại các nhóm là sodium này.
Rồi rất nhiều các nhóm khác nhau người ta phân loại ra.
Và người ta sẽ hiệu là cái loại đó là không được sử dụng.
Loại thứ ba ấy, là cái loại nhóm nitrit, nitrat.
Người ta cũng khuyến cáo là không sử dụng.
Phụ gia thực phẩm của Ủy ban Codex.
Thế giới người ta có tới 1.300 chất khác nhau.
ở việt nam mình có dùng chưa đến bốn trăm linh chất này
Đây là tùy thuộc hoàn cảnh, điều kiện của từng quốc gia một.
Mà họ quy định theo cái luật của họ.
Chứ không có cái chuyện là so sánh.
Chứ còn đã là an toàn thực phẩm thì tất cả mọi người trên thế giới này đều bình đẳng với nhau về an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, theo quan điểm của các nhà khoa học.
Để nói về tính độc với cơ thể của một chất nào đó.
Các nhà khoa học dùng mô tả không có chất nào là độc.
Cũng không có chất nào là không độc.
Độc hay không độc là do liều lượng.
Để nói về ranh giới an toàn của hóa chất.
Bao giờ người ta cũng có một cái câu viết rất đậm.
Tức là phải sử dụng đúng liều lượng.
Và đúng theo quy định.
Hay là đúng theo chỉ dẫn.
Thì cái đây là điều rất là quan trọng.
Bởi vì sao?
Bởi vì nó là những cái chất độc.
Cho nên là khi sử dụng mà với quá liều.
Hoặc là sử dụng không đúng theo cái chỉ dẫn.
Thì có thể là nó sẽ gây hỏng thực phẩm.
Hoặc là có thể nó sẽ gây độc đối với cơ thể con người.
Mà đã có các công trình nghiên cứu mà.
Gây ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Thì sẽ là không được phép nằm trong danh mục.
Phụ gia thực phẩm.
Dùng trong phụ gia thực phẩm.
Mà tất cả các phụ gia khi mà ứng dụng trong thực phẩm.
Thì đều phải đạt đến một tiêu chuẩn.
Để được dùng trong thực phẩm.
Thì chúng ta mới sử dụng.
Tại vì trong màu thì.
Ví dụ màu caramel thì có rất là nhiều.
Trong loại màu caramel.
Nhưng mà chỉ chúng ta khi dùng trong thực phẩm.
Phải dùng màu caramel dùng cho thực phẩm.
Chứ không thể dùng màu caramel cho công nghiệp.
Với phụ gia thực phẩm cũng như vậy.
Tất cả các chất đều có giới hạn liều lượng.
Mà nhà sản xuất buộc phải tuân thủ.
Để bảo đảm tính an toàn của sản phẩm.
Tính an toàn này được xác định bằng việc.
Với liều lượng nào cơ thể có khả năng đào thải độc tố.
Và với liều lượng nào gây mất an toàn cho cơ thể.
Sử dụng với số lượng lớn vượt ngưỡng cho phép.
Sử dụng hóa chất không tinh khiết.
Và đặc biệt là sử dụng phụ gia sai mục đích.
Là những con đường phổ biến.
Để phụ gia gây độc cho con người.
Đang tồn tại ở Việt Nam.
Xích bán ở ngoài chợ kia, người ta sẵn sàng làm cái thịt mà lấy từ cái con lợn nó chết vì bệnh bệnh dịch, người ta làm. Chứ người ta làm thật đâu, người ta làm thực sự bằng thịt đâu, cũng là thịt. Và hiện tượng ấy rất rất rất nhiều trường hợp xảy ra.
Hoặc là vì nó thịt đã ôi thiu rồi.
Người ta phải dùng chất tẩy rửa.
Để người ta tẩy rửa cái mùi hôi thối đi.
Để người ta làm sản xuất.
Bán cho cửa hàng bình dân, cơm bình dân.
Đấy là những hiện tượng mà không đẹp một tí nào cả.
Khi mà xã hội con người ta cần phải quan tâm đến nhau.
Natri dioxide hay được biết đến với tên gọi là chất tẩy đường.
Với công dụng làm sạch thực phẩm.
Điều chỉnh độ axit được cho phép sử dụng trong thực phẩm.
Tuy nhiên, nhiều cơ sở.
Lạm dụng khả năng này mà sử dụng natri dioxit để phù phép thực phẩm ôi thối trở nên tươi mới.
Người tiêu dùng do vậy mà nhiễm độc khi sử dụng.
Có quá nhiều cảnh báo về thực phẩm kém chất lượng, thực phẩm ngâm hóa chất cấm.
Thế nhưng vì lợi nhuận, vẫn còn rất nhiều sản phẩm mang độc chất như vậy được lưu thông trên thị trường.
Vì vậy, người dùng cần hết sức cảnh giác để lựa chọn thực phẩm an toàn.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, thông thường thì những ảnh hưởng của phụ gia đến sức khỏe của chúng ta.
Thì thường không biểu hiện cấp tính mà là sẽ tích lũy qua thời gian như là bệnh ung thư.
Và ngay sau đây thì mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi tư vấn của chương trình.
Việc sử dụng phụ gia trong thực phẩm tại mỗi nước đều quy định khác nhau.
Dựa trên nền tảng là danh sách các phụ gia được Codex cho phép.
Như tại châu Âu, mỗi phụ gia được mã hóa bắt đầu bằng tiền tố E.
Nghĩa là đã qua vòng kiểm tra đánh giá sự an toàn được Cộng đồng châu Âu EC và Hội đồng Khoa học về thực phẩm SCF đề ra.
Ngoài ra, một số cách sau có thể phân biệt thực phẩm có chứa phụ gia cấm hay không.
Đối với các loại thịt và hải sản, nên chọn những sản phẩm tươi, có màu sắc tự nhiên, độ đàn hồi tốt.
Không nên chọn các sản phẩm có màu sắc bất thường.
Đối với thực phẩm khô, nên chọn mua ở những nơi rõ ràng về nguồn gốc.
Không nên chọn sản phẩm có màu sắc quá sai khác với tự nhiên. Trong phần cuối của chương trình sẽ lại thông tin về dự báo thời tiết. Thưa quý vị và các bạn, thời tiết mưa lạnh trái mùa miền Bắc thì đang lùi.

Rông vài nơi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và rông rải rác, khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Độ ẩm từ 50 đến 94% với nhiệt độ thấp nhất đó là từ 25 đến 34 độ C.
Và nhiệt độ cao nhất đó là từ 31 đến 34 độ C, có nơi thì trên tận 34 độ C.
Mặc dù là những ngày qua thì có mưa rông, tuy nhiên thì do thời tiết nắng nóng có diễn biến phức tạp.
Nên các huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam thì luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng.
Và các ngành chức năng khuyến cáo rằng khi mà người dân phát hiện cháy rừng bằng mọi cách.
Phải báo ngay cho đội kiểm lâm cơ động và chính quyền địa phương để kịp thời chúng ta có hướng xử lý.
Và hạn chế những thiệt hại do cháy rừng gây ra.
Tiếp theo thì khi mà do ảnh hưởng của phía rìa phía nam rãnh áp thấp kết hợp với hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Cường độ trung bình đến mạnh.
Trong 2 đến 3 ngày tới ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tiếp tục có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rải rác có rông.
Lượng mưa thì phổ biến từ 20 đến 40 mm trên 24 giờ và có nơi thì trên 50 mm trên 24 giờ.
Thời gian xảy ra mưa to và rông sẽ tập trung từ chiều đến đêm. Và.
Trong mưa rông thì có khả năng cao xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Còn bây giờ sẽ là như thường lệ, mời quý vị theo dõi thông tin chi tiết.
Về dự báo thời tiết cho các vùng.

Trình An ninh ngày mới sáng ngày.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.